Liên quan tới tình hình Biển Đỏ, lực lượng Houthi ở Yemen mới đây cho hay lực lượng này đang cân nhắc đóng cửa hoàn toàn eo biển Bab al-Mandab.
Tuyến đường huyết mạch đối với giao thông hàng hải giữa Biển Đỏ và Ấn Độ Dương trong những ngày tới, nhằm gây áp lực buộc Israel phải chấm dứt cuộc xung đột ở dải Gaza.
Lời đe dọa của Houthi được đưa ra sau khi liên quân Mỹ và Anh tuyên bố oanh kích thành phố cảng Hodeida, nơi có căn cứ quân sự của lực lượng này.
Nếu eo biển Bab al-Mandab bị phong tỏa, nguồn cung cấp dầu mỏ và thương mại toàn cầu sẽ bị gián đoạn nghiêm trọng.
Trước đó, Bộ Chỉ huy Trung tâm của quân đội Mỹ CENTCOM tuyên bố các lực lượng nước này đã phá hủy 4 máy bay không người lái UAV và hai tên lửa hành trình chống hạm của Houthi ở Yemen.
Sau khi xác định đây là những mối đe dọa tiềm tàng đối với các tàu hàng và tàu chiến của Hải quân Mỹ.
Bên cạnh đó, quân đội Mỹ cũng bắn hạ 3 UAV của Houthi gần các tàu thương mại đang hoạt động trên Biển Đỏ.